Cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, nhà nhà, người người lại cùng nhau đi lễ chùa để cầu mong một năm mới an lành, phúc lộc đầy nhà.
Yên Tử là một trong những điểm đến được nhiều người lựa chọn, đặc biệt là vào thời gian diễn ra lễ hội.
Năm nay, lễ hội Xuân Yên Tử sẽ bắt đầu khai hội vào ngày 25 tháng 2, tức mùng 10 tháng Giêng năm Mậu Tuất.
Đây là một trong những sự kiện mở đầu chào đón năm du lịch quốc gia Quảng Ninh.
2018. Lễ khai hội Xuân Yên Tử là hoạt động được tổ chức thường niên nhằm phục vụ nhu cầu về tín ngưỡng văn hóa tâm linh của mọi tầng lớp nhân dân trong xã hội.
Cùng với đó là việc phát huy các giá trị văn hóa, tôn vinh những giá trị lịch sử của khu di tích quốc gia đặc biệt Yên Tử.
Để chuẩn bị cho mùa lễ hội, hệ thống cơ sở vật chất đã được đầu tư khá đồng bộ.
Đặc biệt, nhiều dịch vụ mang hàm lượng văn hóa cao sẽ được đưa vào khai thác trong năm 2019.